nhiều chủ tài sản chủ quan thiếu cảnh sát trong việc trông coi bảo vệ

nhưng mà vừa rồi là tôi có mấy giỏ lan đẹp

Trời, nhiều chủ tài sản chủ quan, thiếu cảnh giác trong việc trông coi, bảo vệ. Đây là sơ hở để loại tội phạm này thực hiện hành vi phạm tội. Lan thì tôi vẫn treo như thế này, hàng ngày 5 giờ tôi vẫn tưới. Thế nhưng mà vừa rồi là tôi có mấy giò lan đẹp thì là kẻ gian đã trèo qua hàng rào này để vào lấy trộm của tôi mất mấy giò lan. Thì qua cái này ấy, thì tôi cũng muốn nói cảnh tỉnh với những người chơi lan là.
Lên sau khi chơi và tưới tắm xong thì tối đến thì có thể là.
Mình treo vào những chỗ kín đáo hoặc trong nhà hoặc là trên tầng chỗ có hàng rào để bảo vệ.
Để cho kẻ gian khỏi đột nhập vào.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đã điều tra làm rõ 20 vụ án về trộm cắp tài sản với 21 đối tượng.
Trong đó nhiều vụ án liên quan đến trộm cắp hoa lan và cây cảnh.
Gần đây nhất, Công an thành phố Yên Bái đã khởi tố hai vụ án với hai bị can.
Về hành vi trộm cắp hoa lan, cây cảnh.
Xử phạt hành chính một vụ với một đối tượng về hành vi trộm cắp cây cảnh.
Hiện nay trên một số trang mạng xã hội liên tục đăng tải những clip giao dịch mua bán hoa cây cảnh.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, thậm chí hàng tỷ đồng.
Vì vậy, số đối tượng hình sự, đối tượng nghiện chất ma túy đã tìm mọi cách để trộm cắp.
Và gây bức xúc cho quần chúng nhân dân.
Qua đây, công an thành phố Yên Bái cũng khuyến cáo người dân không để những cây cảnh.
Những giò hoa lan có giá trị ở những nơi sơ hở.
Tội phạm dễ dàng thực hiện hành vi trộm cắp.
Để phòng ngừa kẻ gian, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Người dân cần phải cảnh giác cao độ, chủ động bảo quản tài sản của bản thân, gia đình.
Khuyến khích các hộ gia đình gắn camera giám sát.
Đồng thời để cây cảnh, cây phong lan có giá trị trong khu vực an toàn.
Tránh việc để kẻ xấu ra tay trộm cắp.
Thưa quý vị, sau thời gian dài tồn tại đe dọa đến cuộc sống của các hộ dân.
Thì cuối cùng bức tường chắn khổng lồ xây dựng trái phép tại khu dự án.
Biệt thự nghỉ dưỡng Đồi Xanh Marina Hill thuộc xã Vĩnh Ngọc.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cũng đã được tháo rỡ.
Hiện nay công tác này đang được thực hiện khẩn trương dưới sự giám sát chặt chẽ.
Của cơ quan chức năng nhằm đảm bảo hoàn thành trước mùa mưa.
Hơn một tháng nay, tại khu vực dự án khu biệt thự nghỉ dưỡng.
Đồi xanh Nha Trang, Marina Hill luôn có lượng lớn công nhân và phương tiện.
Hoạt động hết công suất để tháo rỡ các hạng mục thuộc bức tường sai phép.
Sau khi phá bỏ dầm bê tông kiên cố ở phía trên, đơn vị thi công đã tiến hành.
Múc nền đất, tạo rãnh trước khi tháo rỡ bức tường gạch.
Block kéo dài 140 m với chiều cao xấp xỉ 12 mét.
Trong quá trình thi công thì mình cũng có chuẩn bị mấy phương án là đề phòng trời mưa. Là.
Mình có sử dụng mấy cái lưới này để mình giữ đất.
Để trường hợp tại đất đây hiện tại nó rất là nhiều.
Mình múc lên là mấy chục ngàn khối.
đất vùng đóng đề phòng đầy mưa cho nên mình làm tới đâu mình lưu tới đó
Làm cái đầu lưu đó thì mưa đất nó chặt rồi thì trời mưa là nó không có bị xói xuống.
Công ty cũng đang vẽ lại cái phương án để trình sở.
Để duyệt sớm để sau khi mình tháo dỡ xong là đầu tháng 9 là mình sẽ thi công cái mương luôn.
Nước trên núi xuống là nó thu vô mương, nó đi ra khỏi đường Nguyễn Xiển.
Thì nó sẽ không trôi về đây.
Hiện chủ đầu tư đã tháo rỡ xong 5 móng và khung bê tông cốt thép của 5 căn biệt thự.
Múc nền đất và hạ độ cao bức tường chắn xuống dưới 6 mét.
Ước tính khoảng 20.000 mét khối đất đá đã được di chuyển ra khỏi vị trí bức tường.
Để đảm bảo an toàn, đơn vị thi công dựng giàn giáo che chắn toàn bộ dọc theo bức tường chắn.
Giáp với các hộ dân, làm đường công vụ và tường chắn đất để tránh sạt lở.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Ngọc đã tổ chức di rời 11 hộ dân.
Ra khỏi khu vực dự án.
Đặc biệt, quá trình tháo rỡ bức tường trái phép luôn có sự giám sát chặt chẽ của cơ quan chức năng.
Nhằm đảm bảo việc tháo rỡ theo phương án được phê duyệt và hoàn thành đúng tiến độ cam kết.
Sở dựng cùng chính quyền địa phương giám sát hàng ngày cùng với chủ đầu tư để đẩy nhanh được tiến độ.
Theo cái cam kết chủ đầu tư, khoảng ngày 20 tháng 9 là toàn bộ bức tường đã hạ tháo dỡ xong.
Sở Xây dựng cũng đề nghị.
Các chủ đầu tư đã thực hiện dự án hạ trên địa bàn tỉnh cũng lấy đây là làm một bài học kinh nghiệm.
Yêu cầu làm đúng theo hồ sơ thiết kế được duyệt, đúng theo giấy phép được cấp.
Nếu chủ đầu tư nào cố tình làm không đúng là sẽ bị tháo dỡ như dự án Đồi Xanh.
Sẽ bị tháo dỡ như dự án Đồi Xanh.
Và trước đây sở cùng với Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã cắt ngọn.
Cái dự án T12 ngay đầu cầu Trần Phú.
Dự án khu biệt thự Đồi Xanh do công ty trách nhiệm hữu hạn Đồi Xanh Nha Trang làm chủ đầu tư.
được cấp phép xây dựng tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Tuy nhiên, trong thời gian xây dựng, công ty đã tự ý thay đổi giải pháp thiết kế.
Mở rộng phạm vi san nền đến giáp khu dân cư và điều chỉnh cao độ lên đến 10, 12 mét tùy vị trí.
Tháng 9 năm 2018, Sở Xây dựng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Đồi Xanh Nha Trang.
Đầu năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa ban hành quyết định cưỡng chế bức tường.
Vào một số công trình của dự án.
Sau nhiều lần trì hoãn, đầu tháng 7 năm 2019, chủ đầu tư đã tự nguyện tháo dỡ theo phương án được phê duyệt.
Theo Sở Du lịch Hà Nội, trong tháng 8 năm 2019 thì ước tính khách du lịch đến Hà Nội đạt hơn 2,5 triệu lượt.
Tăng 10,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt.
Trên 541.000 lượt, tăng 17.
Khách du lịch quốc tế có lưu trú ước đạt 380.000 lượt, tăng 14.
Khách du lịch nội địa ước đạt 1.988.000 lượt, tăng 9%.
Tổng thu từ khách du lịch trong tháng 8 năm 2019 ước đạt 8.710 tỷ đồng.
Tăng 35,2% so với cùng kỳ năm trước.
Dự kiến trong 8 tháng của năm 2019, khách du lịch đến Hà Nội đạt trên 19 triệu lượt.
Tăng 9,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt trên 4 triệu lượt, tăng 10,7.
Khách du lịch quốc tế có lưu trú ước đạt hơn 3 triệu lượt, tăng 7.
Khách du lịch nội địa ước đạt trên 15 triệu lượt, tăng 9,2%.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt là hơn 67.000 tỷ đồng, tăng 31,1% so với cùng kỳ năm trước.
Kéo theo đó là sự gia tăng của loại xe cỡ lớn lưu thông vào khu vực trung tâm thành phố giờ cao điểm.
Để đón trả khách, gây ùn tắc cục bộ, mất an toàn giao thông.
Trước tình trạng đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa thống nhất phương án là hạn chế xe ô tô có kích thước lớn.
Trong đó có xe khách trên 30 chỗ vào trung tâm thành phố, trừ xe buýt công cộng.
Ở khung giờ cao điểm bắt đầu từ ngày 1.
Và ý kiến của người dân cùng những đơn vị trực tiếp liên quan đến quy định này như thế nào?
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên câu chuyện giao thông tại Đà Nẵng.
Theo quy định, thành phố Đà Nẵng sẽ cấm lưu thông các loại xe khách trên 30 chỗ ngồi.
Trừ xe buýt trên các tuyến đường gồm Nguyễn Tất Thành, Lý Thái Tông, Hoàng Thị Loan, Điện Biên Phủ.
Nguyễn Tri Phương, Nguyễn Hữu Thọ, Xô Viết Nghệ Tĩnh, 2 tháng 9, Bạch Đằng, 3 tháng 2.
Trong thời gian từ 10 h 30 đến 12 giờ và từ 16 h 30 đến 19 giờ. Thành phố Đà Nẵng.

vì những cái giờ cao điểm thì rất là dễ xảy ra tai nạn
Càng ngày càng đông, mà đặc biệt là các cái loại như xe tải hoặc là xe khách mà 30-40 chỗ ngồi đó, họ chạy vô trong thành phố, nhất là những cái giờ cao điểm thì là rất là dễ xảy ra tai nạn. Cái việc tính toán của các ngành chuyên môn đó quy định là đúng.
Vì những cái đoạn đường đó thường là có mật độ giao thông vào những giờ cao điểm là cao.
Mặt cắt đường thì nó nhỏ, những cái nút thì cũng nhỏ.
Do vậy là khi mà những cái phương tiện giao thông mà có khối tích lớn.
Độ dài xe dài thì nói chung là rất hay cản trở và gây sự ùn tắc. Và nếu mà để cho lưu thông nhanh chỉ có cách là chúng ta phải hạn chế và cấm các phương tiện vào giờ cao điểm thì mới giải quyết được cái việc để ùn tắc ở những cái điểm mà trung tâm thành phố khi diện tích và mặt cắt các cái lối đường đó nó không thể mở rộng theo cái sự gia tăng của phương tiện.
Thống kê cho thấy, chưa kể các biển số xe ngoại tỉnh.
Riêng Đà Nẵng đã có 751 xe khách.
Trên 30 chỗ, chủ yếu chở khách du lịch.
Như vậy, với quy định của thành phố.
Việc tham gia giao thông vào giờ cao điểm của người dân sẽ thuận lợi và an toàn hơn.
Tuy nhiên, những đơn vị kinh doanh dịch vụ lữ hành, vận tải du lịch lại có những trăn trở.
Việc cấm như vậy thì ít nhiều nó cũng sẽ ảnh hưởng đến các doanh nghiệp lữ hành.
Các doanh nghiệp vận chuyển và đặc biệt là các doanh nghiệp trực tiếp.
Cung ứng các dịch vụ đó là các đơn vị khách sạn và nhà hàng mà đóng.
Trong trung tâm thành phố.
Mặt khác, theo anh Ngọc Anh, việc cấm trong trung tâm thành phố.
Sẽ dồn áp lực giao thông ra tuyến đường ven biển.
Trong khi khung giờ 16 h 30 đến 19 giờ lại là khoảng thời gian cao điểm cho người dân và khách đi tắm biển.
Khách du lịch và các xe du lịch của chúng ta bây giờ rất lớn.
Mà nếu mà bên trung tâm chúng ta không có một cái giải pháp để di chuyển giảm bớt.
Thì chỉ dồn hết về cái trục đường biển.
Thì cộng với cái giờ cao điểm của bên biển thì nó sẽ gây ra.
Trong thời gian đấy nó sẽ gây ra những cái ùn tắc không khác gì bên trung tâm của chúng ta.
Cấm xe trong khung giờ vàng đó thì là điều mình thấy là hợp lý.
Tuy nhiên, đấy là những vấn đề về trước mắt.
Giải quyết được phần ngọn để chống ùn tắc vào giờ cao điểm.
Để vì cái lợi ích chung của người dân thành phố.
Nhưng nếu về lâu về dài thì cũng mong là ủy ban.
Cũng như là các sở ban ngành có những cái giải pháp nó căn cơ hơn.
Chẳng hạn như là tính toán những làm sao để có những cái bãi đỗ xe trong trung tâm thật là lớn.
Và có những cái bố trí làm sao có những cái cách khác để mà không cấm xe.
Mà vẫn đảm bảo về vấn đề là không ùn tắc.
Làm sao cho nó cả hài hòa cả lợi ích của cả người dân thành phố nói chung.
Và cả những doanh nghiệp hoạt động trong ngành du lịch nói riêng.
Những trăn trở là điều khó tránh khỏi.
Bởi những đơn vị chịu ảnh hưởng lợi ích trực tiếp từ việc cấm xe khách.
Trên 30 chỗ vào trung tâm Đà Nẵng giờ cao điểm.
Nhưng các đơn vị cho biết họ sẽ chủ động trong việc điều chỉnh lịch trình.
Chấp hành nghiêm quy định.
Trong khi chờ đợi hệ thống giải pháp đồng bộ và triệt để hơn nữa.
Đối với vấn đề giao thông tại thành phố du lịch.
thanh chúc xin chào trung quốc hà nội
Tập viên Thanh Trúc. Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội. Kính thưa quý vị, sau một tháng tổng ra quân xử lý vi phạm trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đối với xe tải, xe container và xe gắn máy trên địa bàn.
Cảnh sát giao thông tp Hcm đã lập biên bản và xử lý gần 23.000 trường hợp vi phạm.
Qua đó, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong một tháng ra quân, hơn 31.300 trường hợp đã bị cảnh sát giao thông dừng xe kiểm tra.
Trong số này có hơn 22.800 trường hợp bị lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Trong đó hơn 1.500 trường hợp liên quan đến ô tô chở khách, hơn 1.200 ô tô vận tải container.
Và hơn 20 xe khác.
Lỗi vi phạm chủ yếu là vi phạm tốc độ quá tải, vi phạm về phần đường làng đường.
Tránh vượt không đúng quy định, điều khiển xe trong hơi thở có nồng độ cồn vượt mức quy định.
Không đội mũ bảo hiểm.
Ngoài phạt hành chính, cảnh sát còn tước giấy phép lái xe hơn 3.000 trường hợp.
Tạm giữ hơn 3.100 trường hợp phương tiện các loại.
Thông qua đợt cao điểm, cảnh sát giao thông mong muốn người dân nâng cao nhận thức.
Ý thức tự giác chấp hành luật, xây dựng văn hóa giao thông.
Kết quả cụ thể, tai nạn giao thông trên địa bàn đã được kéo giảm trên cả ba tiêu chí.
Chiều ngày 27 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã trao quyết định bổ nhiệm.
Lãnh đạo bệnh viện Thống Nhất.
Theo đó, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Đình Thăng được bổ nhiệm giữ chức giám đốc bệnh viện.
Thay cho giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đức Công nghỉ hưu theo chế độ.
Giáo sư Nguyễn Đức Công sẽ giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng chuyên môn.
Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Đình Thanh được đào tạo bài bản.
Có quá trình gắn bó lâu dài và được sự tín nhiệm cao từ cán bộ y bác sĩ Bệnh viện Thống Nhất.
Bộ trưởng Bộ Y tế đánh giá cao năng lực và tinh thần trách nhiệm của tân giám đốc Bệnh viện Lê Đình Thanh.
Và hy vọng Phó giáo sư Tiến sĩ Lê Đình Thanh sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quản lý.
Góp phần đưa bệnh viện Thống Nhất ngày càng phát triển.
Đặc biệt là trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe cho cán bộ cao cấp khu vực phía Nam.
Bộ trưởng cũng giao nhiệm vụ cho Bệnh viện Thống Nhất cố gắng phát huy được thế mạnh của bệnh viện.
Cố gắng nhiều hơn nữa để có những phương pháp điều trị hiện đại hiệu quả.
Thu hút được đội ngũ bác sĩ giỏi, hướng tới sự hài lòng, đáp ứng tiêu chuẩn ngày càng cao của người bệnh.
Thưa quý vị, động kinh kháng trị là một bài toán hóc búa cho các thầy thuốc.
Khoảng 20% bệnh nhân vẫn tiếp tục co giật dù cho sử dụng nhiều loại thuốc kháng chống động kinh.
Khiến chất lượng cuộc sống bị sút giảm đáng kể.
Mới đây, các bác sĩ bệnh viện Nguyễn Tri Phương đã tìm ra một hướng đi mới.
Giúp các bệnh nhân có cơ hội trở lại cuộc sống bình thường.
Bệnh nhân nữ, 31 tuổi, khởi phát động từ năm 15 tuổi.
Đã được điều trị kéo dài với nhiều loại thuốc chống động kinh nhưng đáp ứng kém.
Phải chịu đựng từ 4 đến 6 cơn động kinh mỗi tháng khiến bệnh nhân hầu như chỉ sinh hoạt trong gia đình.
Cần có sự hỗ trợ của người thân đề phòng mỗi khi lên cơn động kinh.
Sau khi được các bác sĩ bệnh viện Nguyễn Tri Phương thăm khám.
Bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định phẫu thuật cắt hồi thái dương trước.
Động kinh thì nó có rất là nhiều loại. Tuy nhiên thì trong.
Các cái loại động kinh mà có thể chữa khỏi.
Thì cái động kinh mà nó xuất phát từ cái vùng thái dương.
Nguyên nhân là do xơ cái hồi hải mã.
Là nó là một cái loại mà chúng ta có cơ hội.
Người bệnh có cơ hội được chữa khỏi bằng phẫu thuật khi là điều trị nội khoa đã kháng trị.
Nó khỏe hơn nhiều, nó nhẹ nhõm cái đầu, nó không có căng ra nữa, nó nhẹ hơn. Đây là bước tiến lớn với sự.

Gia hàng đầu thế giới về động kinh để đưa đến những phương thức điều trị động kinh cho bệnh nhân động kinh.
Kháng trị. Đặc biệt là.
Động kinh kháng trị có nguồn gốc từ xơ chai, hồi hải mã.
Phẫu thuật như một cánh cửa thứ hai giúp bệnh nhân trở lại với cuộc sống hàng ngày.
Sau khi được phẫu thuật, bệnh nhân chưa ghi nhận xuất hiện các cơn động kinh.
Dần trở về với cuộc sống hàng ngày.
Bệnh nhân sẽ được tiếp tục theo dõi bởi các chuyên gia về động kinh.
Cùng với tốc độ đô thị hóa và công nghiệp hóa phát triển nhanh.

thành phố hồ chí minh đang phải đối mặt với rất nhiều vấn đề
Về quản lý đô thị, bảo vệ môi trường.
Trong đó, giảm thiểu ô nhiễm môi trường là một trong 7 chương trình đột phá của thành phố.
Hiện nay việc xử lý chất thải của thành phố chủ yếu là chôn lấp.
Một phần chất thải rắn sinh hoạt được xử lý bằng phương pháp đốt.
Sản xuất phân bón và tái chế nhưng tỷ lệ xử lý còn thấp.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của thành phố và gây ra không ít hệ lụy.
Cho sự việc rác thải bốc mùi hôi thối ở khu Nam Sài Gòn.
Thống kê sơ bộ, trung bình mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 9.200 tấn rác.
Con số này tăng hơn gấp 4 lần so với năm 2019.
Và tổng khối lượng chất thải rắn sinh hoạt đã thu gom vận chuyển trong năm hai nghìn hai mươi.
Là hơn 3 tỷ tấn rác đã gây không ít áp lực cho thành phố Hồ Chí Minh trong công tác xử lý.
Hiện nay là mình tập trung công nghệ chôn lấp hợp vệ sinh là nhiều, tổng lượng là 8.
Thì nhà máy xử lý chất thải Việt Nam là hiện.
Chôn lấp là 5.000, còn lại là khoảng trên gần 4.000 được xử lý bởi ba nhà máy.
Hiện nay thì tất cả những nhà máy này thì họ đang đổi công nghệ hết.
Như vậy là mình có là trên 46% bằng công nghệ đốt và công nghệ làm phân compost.
Hiện nay đối với nhà máy xử lý chất thải, họ đang trình một cái phương án.
Là họ giảm cái lượng chôn lấp khoảng 2.000 tấn sang là đốt và thu khí ga.
Tổ công tác đã họp lần đầu tiên rồi, tôi chủ trì và đã góp ý về mặt công nghệ bổ sung.
Để họ nhanh chóng cùng một cái tiến độ thời gian này.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt mục tiêu đến năm 2025.
Khối lượng rác thải sinh hoạt sẽ được xử lý bằng công nghệ đốt phát điện.
Để đạt được mục tiêu trên, điều kiện cơ bản là các nhà máy có công nghệ xử lý rác tiên tiến.
Phải được đưa vào hoạt động.
Hiện mô hình đốt rác bằng công nghệ phát điện đã được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp nhận chủ trương.
Dự kiến, ba dự án xử lý rác thải điện sẽ được các doanh nghiệp khởi công lần lượt.
Từ nay đến tháng 10 năm nay.
mình phải đặt cái câu hỏi như thế này này
Nếu mà cái lượng rác đó không được giải quyết trong 2 năm tới thôi.
Thì nó đi về đâu?
Thì nó phải tiếp tục chôn thôi.
Thì cái đó là một cái giải pháp rất là xấu cho môi trường.
Và người ta đã không thích rồi vì mùi hôi và vân vân.
Cho nên cái cách độc nhất để mình giải quyết cái này theo ý của tôi á, là phải làm cho thật là nhanh.
Và vì chúng tôi có kinh nghiệm, chúng tôi không có ngại.
Chúng tôi đã xử lý 2.000 tấn rồi mà.
Và chúng tôi xử lý rất là đàng hoàng.
Chúng tôi không có ngại cái chuyện mà làm sao để.
Tăng cái công suất lên.
Vì chúng tôi biết rằng khi mà công suất tôi tăng được á.
Thành phố phải giao rác cho chúng tôi thôi.
Được biết, nguồn kinh phí đầu tư xử lý rác theo công nghệ đốt rác phát điện.
Sẽ do các nhà đầu tư bỏ ra.
Nhiều chuyên gia nhận định mục tiêu đến năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 50% sản lượng rác được xử lý bằng công nghệ đốt phát điện.
Là áp lực không hề nhỏ.
Phía Sở Tài nguyên Môi trường cho biết sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp.
Trong công tác cấp phép và hoàn thành thủ tục xây dựng.
Theo đó sẽ chú trọng vào các quy chuẩn, tiêu chuẩn về môi trường và xây dựng.
Để đảm bảo các dự án trên sau khi hoàn thành được đưa vào hoạt động hiệu quả.
Thưa quý vị, Hội chợ du lịch quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 15.
Sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 9.
Đây là thông tin mà Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa mới công bố vào chiều tối qua.
Sở Du lịch tp hcm đánh giá sự tăng trưởng tích cực của ngành.
Phải kể đến sự đóng góp của thị trường khách công vụ.
Du lịch mice mở ra một thị trường tiềm năng, trở thành một điểm đến mới tại Đông Nam Á.
Số liệu báo cáo năm 2017 của tập đoàn tư vấn McKinsey có đến 17% số du khách đến thành phố.
Vì mục đích công việc, cao hơn so với mức bình quân 14 mười năm trong khu vực.
Điều này khẳng định thành phố có sức hút mạnh đối với thị trường khách MICE.
Góp phần vào việc nâng cao giá trị kinh tế của ngành du lịch, sự phát triển của thành phố.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp.
Số khách sạn xếp hạng sao tăng đều qua các năm.
Và hội chợ du lịch quốc tế tp hcm là một trong những dịp kích cầu tiêu dùng.
Mua sắm các sản phẩm du lịch cho du khách trong nước và quốc tế.
Dự kiến có hơn 5.000 chương trình khuyến mãi cho du khách khi tham gia hội chợ.
Ngoài ra, ITE tp hcm năm nay cũng bao gồm các hội nghị hội thảo quốc tế.
Như diễn đàn kết nối du lịch tp hcm đồng bằng sông Cửu Long.
Diễn đàn khởi nghiệp du lịch, startup du lịch, hội thảo phát triển du lịch thông minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội nghị hợp tác du lịch Việt Nam Liên bang Nga.
Và một số hoạt động khác.
Nhằm mang đến cho công chúng một kỳ nghỉ lễ Quốc khánh trên tinh thần giữ gìn.
Và phát huy truyền thống yêu nước của dân tộc Việt Nam.
Trong 3 ngày 31 tháng 8, 1 và 2 tháng 9 năm 2000.
Tại công viên văn hóa Đầm Sen sẽ diễn ra các hoạt động lễ hội chào mừng Quốc khánh 2 tháng 9 với chủ đề Rạng rỡ Việt Nam với sự góp mặt của các nghệ sĩ nổi tiếng. Bên cạnh các.
Tiết mục nghệ thuật giao lưu với các nghệ sĩ đang được cộng đồng showbiz Việt yêu thích.
công viên văn hóa đàm xe sẽ diễn ra các hoạt động lễ hội trào mừng quốc khánh
Đoàn kết dân tộc. Đây là show diễn trọng tâm hoành tráng hứa hẹn mãn nhãn công chúng.
Trong dịp lễ mùng 2 tháng 9 tại Đầm Sen.